Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Lâm Đồng vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam đối với Nguyễn Thị Tuyết, sinh năm 1961, trú tại xã Đại Lào, thành phố Bảo Lộc.
Về tội hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân theo khoản 2 điều 109 Bộ luật hình sự.
Qua quá trình điều tra, từ năm 2018 đến nay, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Lâm Đồng xác định.
Nguyễn Thị Tuyết đã tham gia tổ chức Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời ở nước ngoài.
Do Đào Minh Quân là thủ tướng tự phong cầm đầu, từng có nhiều hoạt động khủng bố tại Việt Nam.
Thông qua mạng xã hội và điện thoại, Tuyết đã gửi và nhận nhiều tài liệu từ tổ chức khủng bố nước ngoài.
Tại địa phương, Tuyết đã vận động nhiều người dân tham gia trưng cầu dân ý, bầu Đào Minh Quân.
Làm Tổng thống đệ tam Việt Nam Cộng Hòa.
Khám xét nơi ở, cơ quan điều tra thu giữ được 4 cuốn sổ viết tay, hai bộ tài liệu giấy.
Và nhiều tài liệu điện tử trong máy tính cá nhân của Tuyết liên quan đến hoạt động cho tổ chức.
Bước đầu Nguyễn Thị Tuyết đã thừa nhận toàn bộ hành vi của mình.
Ngày hôm nay, Công an tỉnh Bình Dương tổ chức họp báo thông tin về vụ án mạng đặc biệt nghiêm trọng.
Xảy ra tại phường Thái Hòa, thị xã Tân Uyên, làm ba người trong một gia đình tử vong.
Thông tin tại buổi họp báo, Đại tá Trần Văn Chính, Phó Giám đốc, Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Bình Dương cho biết, 22 h ngày 24 tháng 4, lực lượng công an đã tiến hành điều tra.
Xác minh được hung thủ gây ra vụ án trên chính là Trần Trọng Luận, sinh năm một nghìn chín.
Trú tại khu phố Tân Ba, phường Thái Hòa, thị xã Tân Uyên.
Luận sống trong căn nhà cách nhà nạn nhân hơn 100 mét.
Luận là đối tượng chưa có tiền án tiền sự nhưng có biểu hiện nghiện ma túy, cờ bạc ở địa phương.
Theo điều tra ban đầu, ngày thường, Luận hay qua quán nước Bà Cúc để uống cà phê.
Và thường hay mở phim có nội dung không lành mạnh trên điện thoại để xem.
Nên bị bà Cúc và chị Nhi phàn nàn và có lần đuổi đi nơi khác.
Nghĩ là bà Cúc và chị Nhi coi thường mình nên Luận tức giận muốn trả thù.
Khoảng giờ ngày 24 tháng 4, Luận mang theo hung khí chuẩn bị trước gồm ba con dao.
Cây mã tấu đến cậy mái tôn đột nhập vào nhà bà Cúc.
Lúc này bà Cúc thức dậy, thấy vậy Luận lao tới dùng mã tấu chém bà Cúc chết tại chỗ.
Và tiếp tục ra tay sát hại chị Nhi và cháu Ngân.
Sau khi gây án, đối tượng trở về nhà tắm rửa, đi vứt hung khí nhằm xóa các dấu vết và phi tăng vật chứng.
Để tránh bị phát hiện, trước khi gây án, Luận đã dùng cây kẽm buộc cửa nhà trọ và các nhà dân xung quanh nhà nạn nhân.
Qua công tác truy xét thu thập chứng cứ, cơ quan điều tra xác định Luận là nghi can.
Qua làm việc, Luận cố tình quanh co chối tội, nhưng cuối cùng đã phải khai nhận toàn bộ hành vi tội ác của mình.
Cơ quan điều tra cũng đã thu giữ hung khí gây án.
Tại buổi họp báo, Ủy ban nhân dân tỉnh đã thưởng nóng 100 triệu đồng cho lực lượng công an tỉnh Bình Dương.
Liên quan đến đường dây đánh bạc nghìn tỷ do Nguyễn.
Dương và Phan Xào Nam cầm đầu.
Hôm nay, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Phú Thọ đã tiến hành khởi tố bị can.
Và thi hành lệnh bắt tạm giam đối với ông Đặng Anh Tuấn, sinh năm 1970.
Hiện là Chánh thanh tra Bộ Thông tin và Truyền thông về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ, quy định tại Điều 356 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Hành vi phạm tội của Đặng Anh Tuấn được xác định tháng 10 năm 2000.
Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông ký quyết định số 1.
QD BTTTT thành lập đoàn kiểm tra, thực hiện kiểm tra, xác minh việc chấp hành quy định.
Về quản lý và sử dụng tài nguyên internet tại một số doanh nghiệp cung cấp dịch vụ internet.
Quá trình kiểm tra, đoàn kiểm tra phát hiện thông tin công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư phát triển an ninh công nghệ cao.
Do Nguyễn Văn Dương điều hành đang hoạt động tổ chức đánh bạc trực tuyến trên mạng internet.
Bằng hình thức game bài tip.club. Đoàn kiểm tra đã đề xuất biện pháp xử lý.
Tuy nhiên, Đặng Anh Tuấn đã lợi.
Dụng chức vụ là Chánh thanh tra Bộ Thông tin và Truyền thông, không tham mưu để Bộ trưởng chỉ đạo xử lý.
Theo đề xuất của đoàn kiểm tra, mặc dù không phải là thành viên đoàn kiểm tra, nhưng vì ý thức chủ quan của cá nhân.
Đặng Anh Tuấn đã ký phiếu trình ngày 8 tháng 6 năm 2017 đề xuất Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông.
Cho dừng hoạt động của đoàn kiểm tra mà không có kết luận xử lý, dẫn đến hoạt động của game bài tip.club.
Không được ngăn chặn xử lý kịp thời để các đối tượng tiếp tục phạm tội trong thời gian dài.
Thu lời bất chính đặc biệt lớn, gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng, ảnh hưởng đến uy tín, danh dự, lợi ích vật chất của nhà nước.
Và gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến trật tự xã hội, gây dư luận xấu trong nhân dân.
Hiện nay, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Phú Thọ đang tiến hành các biện pháp điều tra mở rộng vụ án.
Thu thập tài liệu, củng cố chứng cứ, sớm đưa các đối tượng ra truy tố trước pháp luật.
Cùng ngày, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Phú Thọ đã thi hành lệnh khám xét chỗ ở và nơi làm việc của Đặng Anh Tuấn.
Một đường dây đánh bạc qua hình thức cá độ bóng đá với số tiền lên đến gần 300 tỷ đồng vừa bị công an quận Long Biên lập chuyên án đấu tranh triệt xóa thành công.
Cầm đầu đường dây này là đối tượng Hoàng Văn Tuấn, còn có biệt danh là Tuấn Kỹ, sinh năm 1983, trú tại phường Ngọc Lâm, quận Long Biên, thành phố Hà Nội.
Hoàng Anh Tuấn còn có biệt danh là Tuấn Kỹ, là đối tượng có nhiều tiền án tiền sự. Tuấn Kỹ là đối tượng cộng cán về hình sự.
Sau khi ra tù, Tuấn Kỹ tập hợp các đối tượng, phần lớn là những kẻ có tiền án tiền sự, tổ chức một số hoạt động có dấu hiệu nghi vấn, trong đó có đánh bạc.
Em có hai cái máy lẻ thì em giao cho khách một cái, thằng em nó giao cho một cái cho khách.
Để rồi người ta lấy về xong người ta đánh trận bóng ở trong cái trang đấy.
Được thua thì tuần thanh toán một lần.
Em có nhận trang bóng từ anh Tuấn ra cho em thì có qua người bạn là để nhờ em thì em hỏi anh Tuấn, anh Tuấn đưa cho em, em giao cho người ta đó luôn.
Thế việc anh Tuấn giao đấy thì là anh ai là người thanh toán?
Em sẽ là người thanh toán trực tiếp là cái người nhờ em, còn anh Tuấn chỉ biết em thôi.
Quá trình đấu tranh, hành vi phạm tội của các đối tượng bước đầu được làm rõ.
Văn Tuấn đã cùng với 13 đối tượng khác tổ chức đánh bạc và đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá qua trang web bóng88.com.
Tuấn có hai tài khoản đánh bạc trên trang web này và giao lại cho các đàn em để nhận cá độ trực tiếp từ các con bạc.
Tuấn được hưởng chênh lệch 40.000 đồng trên một đô tiền đánh bạc thu được của các con bạc.
Bước đầu, cơ quan công an xác định tổng số tiền các đối tượng tham gia đánh bạc trong đường dây này lên tới 300 tỷ đồng.
Tại thời điểm các trinh sát đội cảnh sát hình sự ập vào bắt giữ, các đối tượng đã tìm cách đập vỡ điện thoại nhằm xóa dấu vết tham gia đánh bạc trên máy điện thoại.
Trong quá trình truy bắt đối tượng ấy, thì các đối tượng có biểu hiện là chống đối cũng như là xóa những cái tin nhắn điện thoại cũng như là đập các cái điện thoại để mà tẩu các cái bằng chứng vật chứng để mà trốn tránh sự điều tra của cơ quan công an.
Khai thác ban đầu thì các Tuấn này đã hoạt động trên phương án là Tuấn giao cho Tuấn Kỹ giao cho thằng Tuấn Bùi Anh Tuấn kia là một trang mạng bóng để Tuấn giao khách thì hàng tuần sẽ thanh toán số tiền thắng thua.
Để triệt phá thành công đường dây đánh bạc với quy mô lớn như thế này.
cảnh sát hình sự công an quận long biên phải trải qua thời gian dài để rằng đủ lời súng v một nghìn chín trăm năm mươi chín

phải trải qua thời gian dài tổ chức trinh sát nắm bắt quy luật và dựng chân dung của các đối tượng trong đường dây
Sau đó lựa chọn thời điểm thích hợp để phá án.
Hiện công an quận Long Biên đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với các đối tượng về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Đồng thời tiếp tục mở rộng điều tra làm rõ các đối tượng có liên quan đến đường dây này.
Khoảng 6 giờ 20 phút sáng nay, tại ngã ba quốc lộ 1A đoạn qua thôn Hà Thanh, xã Do Châu, huyện Gio Linh, tỉnh Quảng Trị.
Đã xảy ra vụ tai nạn giao thông làm ba người thương vong.
Vào thời điểm trên, xe container biển kiểm soát 37C 10128 kéo theo rơ móc do Trịnh Đình Hồng.
Trú tại thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An điều khiển chạy hướng Bắc Nam.
Khi đến địa điểm trên đã va chạm với xe ô tô tải biển kiểm soát 75C 89144.
Do tài xế Nguyễn Văn Hùng, chú tại tỉnh Thừa Thiên Huế điều khiển, chạy theo hướng ngược lại.
Chiếc xe container đã đâm sập một phần nhà anh Võ Văn Hải ở thôn Hà Thanh, xã Do Châu, huyện Gio Linh.
Xe ô tô tải bị hất đi một đoạn dài, đầu xe biến dạng, phụ xe tử vong, mắc kẹt trong cabin.
Hai lái xe bị thương được đưa đi cấp cứu. Hiện chưa xác định được danh tính người tử vong.
Lực lượng chức năng đã kịp thời có mặt tại hiện trường để điều tiết giao thông, xử lý vụ việc.
Huy động lực lượng cứu hộ khoan cắt cabin xe ô tô tải để đưa thi thể nạn nhân ra ngoài.
Ban an toàn giao thông tỉnh Quảng Trị đã đến thăm hỏi, động viên gia đình người bị nạn.
Hỗ trợ gia đình người chết 5 triệu đồng và người bị thương 2 triệu đồng.
Chỉ còn ít ngày nữa là sẽ chính thức bước vào kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5.
Hiện tại trên địa bàn Hà Nội, công tác chuẩn bị tăng cường phương tiện vận chuyển.
Tại các nhà ga bến xe đã được chuẩn bị hoàn tất.
Một số tuyến trọng điểm có thể xảy ra thiếu xe cục bộ.
Các đơn vị vận tải hành khách đã bố trí thêm phương tiện dự phòng.
Đủ khả năng vận chuyển hết khách trong những ngày cao điểm sắp tới.
Theo đại diện công ty quản lý bến xe Hà Nội, trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 năm nay.
Sẽ tăng cường hơn 550 lượt xe.
Cụ thể, tại bến xe Mỹ Đình, lượng khách cao nhất trong các ngày cao điểm sẽ tăng gấp 2-3 lần ngày thường.
Dự kiến bố trí 1.200 lượt xe mỗi ngày.
Đây cũng được đánh giá là một cái dịp mà có lượng khách mà nó tăng đột biến lên.
Do đó thì cái công tác chuẩn bị nó được đẩy đi trước một bước.
Đảm bảo cái lượng xe và cái cơ sở vật chất tốt nhất để phục vụ cho hành khách.
Đối với cả cái bến xe, đối với bến xe Mỹ Đình thì chúng tôi tập trung vào các tuyến Tây và Tây Bắc.
Như là Điện Biên, Sơn La, Lai Châu.
Đối với cả bến xe Gia Lâm thì chúng tôi cũng tập trung vào các cái tuyến là Bắc Giang, tuyến Thái Bình, tuyến Quảng Ninh và tuyến Hải Phòng.
Ngoài ra, do đặc thù các tuyến khác nhau, các bến xe sẽ phối hợp với các doanh nghiệp vận tải.
Tổ chức những phương án đột xuất trong những ngày cao điểm người dân về quê và trở lại thủ đô.
Đáng chú ý, đa số các tuyến được tăng cường tại một số địa phương có các địa điểm du lịch.
Thứ nhất là cái lưu lượng lượng hành khách đi về nghỉ.
Thứ hai là cái lượng hành khách đi đến các cái điểm du lịch.
Bắt đầu từ 1 tháng 5 thì xuất hiện các cái điểm du lịch bắt đầu khai trương.
Do đó thì cái lưu lượng hành khách sẽ có tăng đột biến.
Do đó thì chúng tôi cũng tập trung một số cái tuyến.
Ví dụ như là đi và cái tuyến Sầm Sơn thì chúng tôi cũng tăng cường.
Ở đây có cái tuyến đi Hải Phòng chúng tôi cũng tăng cường.
Và Quảng Ninh.
Trong những ngày cao điểm này thì kiểm soát lượng hành khách khác với ngày thường là.
Chúng tôi kiểm tra cái nhất là tất cả các cái quầy vé, các cái doanh nghiệp.
Làm sao đảm bảo cam kết này, không tự ý tăng giá vé này.
Cái thứ hai là bảng niêm yết điện tử rõ ràng để cho hành khách cập nhật được thông tin.
Cái thứ ba là các cửa kiểm soát, chúng tôi kiểm soát chặt chẽ về vé.
Ai có vé thì được lên xe.
Theo Trung tâm Kinh doanh Vận tải Đường sắt Hà Nội.
Dịp nghỉ lễ sắp tới, đơn vị sẽ tổ chức chạy thêm 43 chuyến tàu.
Với trên 20.000 chỗ ngồi đi.
Từ Hà Nội đến Thanh Hóa, Vinh, Đồng Hới, Đà Nẵng và ngược lại.
Tính đến thời điểm này, số lượng vé đã bán được khoảng 90%.
Những vé giường nằm ngồi mềm đã hết sạch.
Chỗ mà hành khách đặt thì đã đạt khoảng độ.
90% so với cái số lượng mà chỗ của công ty đưa ra.
Và chúng tôi sẽ theo dõi tiếp tục cái nhu cầu hành khách.
Nếu mà tiếp tục tăng cao thì chúng tôi sẽ cũng đưa ra tiếp tục.
Các cái toa xe để phục vụ quý khách.
Về giá vé, Trung tâm Kinh doanh Vận tải Đường sắt Hà Nội khẳng định.
Dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5.
Không tăng so với ngày thường.
Nếu nhu cầu hành khách tăng cao.
Ngành đường sắt hiện tính toán các phương án có thể tăng thêm tàu.
Ngoài ra cũng tăng cường lực lượng.
Nhằm đảm bảo công tác phục vụ hành khách một cách tốt nhất.
Tiếp theo, mời quý vị và các bạn theo dõi nhịp sống 24 trên 7.
Trưa ngày 25 tháng 4, một chiếc xe tải lưu thông trên quốc lộ 1.
Đoạn thuộc địa bàn quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Làm rơi hàng chục thùng bia xuống đường.
Sự cố làm giao thông qua khu vực ùn tắc nghiêm trọng.
Thời điểm trên, xe tải biển số 43C 0941.
đang lưu thông trên quốc lộ 1.
Theo hướng từ Thủ Đức đi quận 12.
Thì bất ngờ bị bung thùng.
Hàng chục thùng bia bị rớt xuống vương vãi khắp mặt đường.
Sự cố làm giao thông qua khu vực ủng tắc nghiêm trọng.
Tiếp nhận thông tin vụ việc.
Đội cảnh sát giao thông độ Bình Triệu.
Thuộc phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt.
Công an tp Hcm cùng người dân phối hợp dọn dẹp.
Khắc phục sự cố và điều tiết giao thông.
Bước đầu chủ xe cho biết do tránh gấp.
Một xe khác chạy ẩu nên xe đã va vào.
Giải phân cách khiến thùng xe bị bung.
Và hàng loạt thùng bia bị rớt.
Kính thưa quý vị, kỷ niệm 44 năm.
Ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước.
30 tháng 4 năm 1975.
ba mươi tháng bốn năm hai nghìn mười chín
Và kỷ niệm 133 năm.
Ngày Quốc tế Lao động.
ngày một tháng năm năm một nghìn tám trăm tám mươi sáu
ngày một tháng năm năm hai nghìn mười chín
Sáng nay, Ban Tuyên giáo Trung ương.
Và ban tổ chức kỷ niệm các ngày lễ lớn.
Thành phố Hồ Chí Minh long trọng tổ chức triển lãm chủ đề.
Thành phố Hồ Chí Minh 44 năm năng động phát triển và hội nhập.
Tại đường đi bộ Nguyễn Huệ.
Đường Đồng Khởi và Cung Văn hóa Lao động.
Triển lãm ảnh chủ đề.
Thành phố Hồ Chí Minh 44 năm năng động phát triển và hội nhập.
Nhìn lại những hình ảnh khái quát.
Cuộc đấu tranh hào hùng của quân và dân miền Nam.
Với sự động viên sức người.
Sức của to lớn của cả nước.
Đã tiến hành ba mặt trận tiến công.
Giải phóng Tây Nguyên, Huế Đà Nẵng.
Và giải phóng Sài Gòn.
Cùng với các cuộc nổi dậy ở đồng bằng sông Cửu Long.
Quân và dân ta đã giành thắng lợi trọn vẹn.
Giải phóng miền Nam thống nhất đất nước.
Sau hơn 4 thập kỷ đồng lòng.
Chung sức xây dựng và bảo vệ vững chắc Tổ quốc.
Thành phố Hồ Chí Minh đã có những đóng góp quan trọng.
Trong xây dựng đường lối đổi mới của đất nước.
Cũng trong đợt triển lãm này.
Ban tổ chức đã giới thiệu hơn 200 bức ảnh đạt giải nhất.
Cuộc thi ảnh nghệ thuật về đề tài.
Biển đảo quê hương.
Đây là điểm dừng chân thứ tư của cuộc triển lãm.
Sau Hà Nội, Ninh Bình, Thừa Thiên Huế.
Trong hành trình tới công chúng yêu nghệ thuật.
triển lãm diễn ra từ nay đến hết ngày năm tháng năm năm hai nghìn mười chín
Cũng trong dịp lễ kỷ niệm 44 năm.
Ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ tổ chức bắn pháo hoa nghệ thuật.
Tại ba địa điểm.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ bắn pháo hoa tầm cao.
Tại khu vực đầu đường hầm sông Sài Gòn, quận 2.
Tòa nhà Landmark 81.
Và khu vực công viên Vinhomes.
Thuộc khu đô thị Vinhome Central Park, quận Bình Thạnh.
Và tổ chức một điểm bắn pháo hoa tầm thấp.
Tại công viên văn hóa Đầm Sen.
Thời gian bắn pháo hoa từ 21 h.
Đến 21 h 15 phút ngày 30 tháng 4 năm 2000.
Còn vào ngày 26 tháng 4.
Ban tổ chức các ngày lễ lớn tp hcm.
Sẽ tổ chức chương trình biểu diễn nghệ thuật.
Kỷ niệm 44 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước.
Và 133 năm ngày quốc tế lao động.
Tại khu vực trước nhà hát thành phố Hồ Chí Minh.
Ngoài ra, thành phố cũng tổ chức giải việt dã truyền thống 30 tháng 4 lần thứ 43.
Vô địch Thành phố Hồ Chí Minh mở rộng 2022.
Tại đường Lê Duẩn.
Tổ chức giải đua thuyền truyền thống tp hcm.
Tại tuyến kênh Rạch Đĩa, công viên Panorama, quận 7.
Tổ chức Festival Hoa Lan tp Hcm lần đầu tiên.
Tại công viên Tao Đàn.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Vừa ban hành thông tư sửa đổi.
về quy định tổ chức
quy định tuyển sinh giáo dục nghề nghiệp năm hai nghìn mười chín
Theo đó, người tốt nghiệp trung học cơ sở.
Có nguyện vọng học trình độ cao đẳng.
Cũng có thể đăng ký dự tuyển.
Gọi tắt là mô hình 9+3.
Mô hình này đã được thí điểm từ nhiều năm trước.
Nhưng công tác tuyển sinh đối tượng này.
Vẫn gặp nhiều khó khăn.
từ năm hai nghìn mười một
Tổng cục Giáo dục nghề nghiệp khuyến khích.
Các trường cao đẳng thí điểm đào tạo chương trình.
Cộng 3 dành cho học sinh tốt nghiệp trung học cơ sở.
Để cấp bằng cao đẳng.
Sau khi học sinh tốt nghiệp trung học cơ sở sẽ học 3 năm.
Gồm chương trình văn hóa theo quy định.
Của Bộ Giáo dục Đào tạo dành cho đối tượng này.
Và chương trình đào tạo nghề đủ điều kiện.
Sẽ được cấp bằng trung cấp, cao đẳng.
Đối với các trường đã thí điểm mô hình này.
Vẫn gặp nhiều khó khăn trong quá trình đào tạo.
Về cái ý thức của em nó.
Nó còn chưa được cao.
Lý do là mới lớp 9 thì.
Tỷ lệ mà nó lệ thuộc gia đình rất là nhiều.
Trong quá trình dạy học.
Thì chúng ta phải giám sát rất là kỹ.
Cũng như là dạy nó sâu hơn.
Chứ không có dạy giống như cao đẳng.
Mà từ 12 thì cái ý thức nó tốt hơn.
Đó là cái thứ nhất.
Về cái kiến thức chuyên môn.
Nền tảng nó chưa đạt lắm.
Cho nên khi dạy thì đòi hỏi mình phải dạy nhiều hơn.
Sâu hơn và thời gian nó lại.
Chiếm nhiều cái về lý thuyết hơn so với thực hành.
Nhưng mà đối với cái hệ này.
Chúng ta đòi hỏi thực hành nhiều.
Như vậy thì ta lại mất cái thời gian cho lý thuyết hơn.
So với các em ở 12.
Bên cạnh đó, nhận thức của xã hội.
Về học nghề cũng là vấn đề khiến công tác tuyển sinh.
Chưa đạt nhiều kết quả khả quan.
Đa số học sinh tốt nghiệp trung học cơ sở.
Không đủ điều kiện học tiếp trung học phổ thông mới rẽ sang học nghề.
Vì vậy, nếu không có phương pháp tổ chức tốt.
Thì không những học sinh bỏ học.
Mà chất lượng cũng không đáp ứng được thị trường lao động.
Với đối tượng trung học cơ sở.
Thì các em không phải đóng học phí.
Tuy nhiên nhà trường thì vẫn bắt là.
các em phải có một cái trách nhiệm
Khi vào thì các em phải đóng.
Và sau khi một năm hoàn tất các em học tốt.
Có kết quả học đạt yêu cầu.
Thì nhà trường mới trả lại.
Thì cái thật sự ra mình làm cái này.
Để các em cũng có một cái trách nhiệm.
Tuy nhiên là phải có một cái cách hướng nghiệp.
Ngay khi các em vào cấp 2.
Thì đấy là một cái mà hiện nay mình nghĩ.
Rằng ở giáo dục phổ thông.
Thì cũng phải quan tâm đến vấn đề này.
Với mô hình 9+3.
Nếu các em hoàn thành sớm.
Thì 17 tuổi có thể ra trường.
Trong khi đó, các doanh nghiệp phải hạn chế tối đa.
Sử dụng lao động dưới 18 tuổi.
Vì vậy, các trường trung học cơ sở.
Cần có những giải pháp.
Phân luồng định hướng nghề nghiệp cho học sinh.
Cơ sở giáo dục nghề nghiệp.
Cần xây dựng chương trình đào tạo phù hợp.
Đảm bảo cho học sinh, sinh viên.
Có những kiến thức kỹ năng bám sát.
Theo yêu cầu của thị trường lao động.
Thưa quý vị, bên cạnh thời tiết nắng nóng gay gắt.
Với chỉ số tia cực tím cao vượt ngưỡng.
Chất lượng không khí cũng đáng báo động.
Tình trạng ô nhiễm không khí.
Ở thành phố Hồ Chí Minh vượt mức cho phép.
Tác động xấu đến sức khỏe của người dân.
Trong đó bụi mịn làm tăng nguy cơ ung thư phổi.
chứ không ít hạn chế ra ngoài thôi
Chút, còn không xịt nước thì nó bay tùm lum, khó chịu. Nắng là một, rồi kết hợp với cái bụi nó.

Ăn bị viêm mũi hết trơn á, nhức đầu là thường.
Hiện nay chất lượng không khí ở tp hcm.
Có dấu hiệu đi xuống.
Nồng độ PM 2.5 từ 23,6 microgram.
Trên một mét khối năm hai nghìn.
trên một mét khối năm hai nghìn mười tám
Và đứng thứ 15 danh sách.
Các thành phố ô nhiễm nhất Đông Nam Á.
Tại các giao lộ có lượng xe qua lại đông đúc.
Đặc biệt vào giờ cao điểm.
Người dân ở tp hcm luôn có cảm giác khó chịu khi.
Luồng khí bên ngoài.
Nguyên nhân được các chuyên gia xác định là do không khí ô nhiễm.
Có cắt giảm hoàn toàn xe gắn máy đi.

Thì chúng ta cũng không thể giải quyết được cái bụi Hồ Chí Minh.
Bụi Phố Hồ Chí Minh hiện giờ nó đã vượt tiêu chuẩn.
Khoảng 3 lần rồi. Ừ.
Trong khi đó xe gắn máy.
Chỉ chiếm khoảng 40%. Đó. Thì cho chúng ta có dù.
Cho dù các hít xe gắn máy đi.
Chúng ta cũng không thể nào.
Mà giải quyết được bụi Hồ Chí Minh.
Điều này có nghĩa gì? Là chúng ta phải.
Làm các giải pháp một cách đồng bộ.
Và tổng thể.
Tất cả các nguồn.
Chứ không phải riêng gì một cái.
Phạm giao thông.

Trong giao thông chúng ta.
chúng ta phải kiểm soát khí thải công nghiệp

Máy. Trong hoạt động công nghiệp, chúng ta phải kiểm soát khí thải công nghiệp bằng cách là xử lý khí thải và chuyển đổi các loại nhiên liệu sạch.
Tại các đô thị lớn của Việt Nam.
Điển hình là thành phố Hồ Chí Minh.
Ô nhiễm giao thông chiếm khoảng 70.
Tổng lượng phát thải của cả thành phố.
Nồng độ khí thải ở các đường giao thông.
Khu vực đông dân cư vượt ngưỡng cho phép.
Theo các thống kê mới nhất.
Thành phố Hồ Chí Minh hiện có hơn 9 triệu xe máy.
Và 500.000 xe ô tô các loại.
Các phương tiện vận tải sử dụng dầu diesel.
Nhiên liệu xăng hoặc có nguồn gốc hóa thạch.
Đã thải ra lượng khí NO, CO2, SO2 rất lớn.
Bên cạnh nguyên nhân từ giao thông.
Ô nhiễm không khí còn do các hoạt động sản xuất công nghiệp.
Hoạt động xây dựng, sản xuất nông nghiệp.
Và làng nghề chôn lấp.
Và xử lý chất thải rắn.
Từ hơn 1.000 nhà máy xí nghiệp sản xuất.
Quan trọng hơn nữa.
Chúng ta phải tự giác.
Tích cực tham gia.
Trong cái công việc.
Là bảo vệ cái chất lượng không khí.
Ví dụ như đi bộ.
Nhiều nhất có thể.
Hạn chế sử dụng những cái xe máy.
Nếu mà chúng ta còn đi bộ được.
Ví dụ như vậy.
Hay là tôi nói là tắt máy.
Khi đèn đỏ.
Trên 20 giây chẳng hạn như vậy.
Chúng ta hoàn toàn có thể.
Thông qua những cái biện pháp.
Những cái hành động nhỏ của mình.
Cho nó đã.
Góp phần vào cái việc là.
Và làm giảm thiểu ô nhiễm không khí.
Thực trạng ô nhiễm môi trường.
Nhất là ô nhiễm không khí.
Thực sự là một thách thức.
Với cơ quan chuyên trách.
Trong việc nâng cao trách nhiệm.
Và triển khai các giải pháp.
Để có thể ứng phó.
Chứ không dừng lại.
Các hoạt động tuyên truyền đơn thuần.
Cần tránh khẩu hiệu chung chung.
Và mang tính hô hào.
Bản tin nhịp sống 24 trên 7 xin.
Được kết thúc tại đây.
Đã quan tâm theo dõi.
Sau đây Kim Thảo xin mời quý vị.
Cùng quay trở lại trường quay Hà Nội.
Để tiếp tục bản tin an ninh 24 giờ.
Tiếp tục các hoạt động.
Trong khuôn khổ chuyến thăm Hoa Kỳ.
Theo lời mời của các cơ quan thực thi pháp luật Hoa Kỳ.
Tại thủ đô Washington DC.
Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn đại biểu cấp cao.
Bộ Công an Việt Nam đã hội đàm.
Với Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ.
Phụ trách chính trị David Hale.
Và có cuộc hội đàm với Thứ trưởng Bộ An ninh Nội địa Hoa Kỳ.
Tại cuộc hội đàm.
Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ.
David Hale đánh giá cao quan hệ đối tác toàn diện.
Hoa Kỳ Việt Nam nói chung.
Giữa Bộ Công an Việt Nam.
Và Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ nói riêng.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh.
Việt Nam luôn coi Hoa Kỳ là một trong những đối tác quan trọng hàng đầu.
Và mong muốn tiếp tục thúc đẩy.
Quan hệ đối tác toàn diện.
Trên cơ sở tôn trọng độc lập, chủ quyền.
Toàn vẹn lãnh thổ, thể chế chính trị của nhau.
Vì lợi ích của hai nước.
Góp phần duy trì hòa bình, ổn định, hợp tác.
Và phát triển ở khu vực và trên thế giới.
Cùng ngày, Bộ trưởng Tô Lâm.
Cũng đã có cuộc hội đàm với.
Thứ trưởng Bộ An ninh Nội địa Hoa Kỳ.
Tại hội đàm, hai bên thống nhất đánh giá.
Kể từ khi Bộ An ninh Nội địa Hoa Kỳ.
Đặt văn phòng đại diện.
Cục Thực thi pháp luật về hải quan.
và di trú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Năm 1998 đến nay.
Hai bên đã phối hợp.
Đấu tranh thành công nhiều chuyên án lớn.
Xuyên quốc gia có liên quan đến hành vi.
Chiếm đoạt tài sản trị giá hàng triệu đô la Mỹ.
Nhằm nâng cao quan hệ hợp tác.
Giữa hai bộ.
Dịp này, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị.
Đẩy mạnh hợp tác giữa các cơ quan thực thi pháp luật.
Và tư pháp hình sự hai nước.
Thông qua cơ chế hiện có của hai bên.
Kịp thời trao đổi thông tin tội phạm.
Chia sẻ kinh nghiệm.
Tăng cường trao đổi đoàn cấp cao giữa hai bên.
Nhằm trao đổi thông tin.
Chia sẻ kinh nghiệm đấu tranh phòng chống tội phạm.
Xuyên quốc gia, đặc biệt là tội phạm công nghệ cao.
Tội phạm kinh tế.
Tội phạm mua bán người.
Và đưa người di cư bất hợp pháp.
Trước đó, Bộ trưởng Tô Lâm cũng đã tiếp bà Anne Griffiths.
Chủ tịch Liên đoàn Quốc gia.
Các gia đình có thân nhân mất tích.
Trong chiến tranh Việt Nam.
Hôm nay tại Hà Nội, Trung tướng Nguyễn Văn Sơn.
Thứ trưởng Bộ Công an đã đến dự lễ.
Khánh thành đài kỷ niệm cán bộ công an.
Chi viện chiến trường miền Nam.
Thời kỳ kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Và họp mặt kỷ niệm 44 năm.
Ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước.
30 tháng 4 năm 1975.
ba mươi tháng bốn năm hai nghìn mười chín
Đến dự còn có các đồng chí.
Nguyên là lãnh đạo Bộ Công an.
Cùng hơn 300 hội viên ban liên lạc.
Cán bộ công an chi viện chiến trường miền Nam.
Thời kỳ kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Tại lễ khánh thành.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn cùng đại diện ban liên lạc.
Đã cắt băng khánh thành đài kỷ niệm.
Cán bộ công an chi viện chiến trường miền Nam.
Thời kỳ kháng chiến chống Mỹ cứu nước 1954.
Công trình đài kỷ niệm.
Được xây dựng trên quảng trường.
Học viện An ninh Nhân dân.
Do Ban liên lạc và Học viện An ninh Nhân dân.
Phối hợp thực hiện.
Là công trình có kiến trúc thẩm mỹ.
Cảnh quan không gian có tính ổn định lâu dài.
Thể hiện tấm lòng tri ân.
Công lao cống hiến của hơn một vạn cán bộ công an.
Chi viện cho chiến trường miền Nam.
Thời kỳ kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Trong đó có gần 1.000 đồng chí.
Đã hy sinh anh dũng.
Tại mặt trận miền Nam.
Phát biểu tại lễ khánh thành.
Và buổi họp mặt.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn khẳng định.
Đài kỷ niệm là một công trình.
Có ý nghĩa biểu tượng và mang giá trị nhân văn sâu sắc.
Nhắc nhở các thế hệ cán bộ công an.
Phải luôn nhớ về tinh thần.
Chiến đấu ngoan cường, mưu trí.
Dũng cảm của các cán bộ công an.
Đồng chí Thứ trưởng nêu rõ.
Những cống hiến của các cán bộ công an.
Chi viện chiến trường miền Nam.
Đã và tiếp tục tô thắm thêm.
Truyền thống anh hùng vẻ vang.
Của lực lượng công an nhân dân.
Củng cố niềm tin yêu, sự gắn bó của nhân dân.
Đối với lực lượng công an.
Là động lực tinh thần to lớn.
Để các thế hệ cán bộ chiến sĩ công an nhân dân.
Vượt qua mọi khó khăn thử thách.
Hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Tại cuộc họp mặt kỷ niệm 44 năm.
Ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước.
Tháng 4 năm 1975.
Tháng 4 năm 2019.
Các đại biểu đã cùng nhau.
Ôn lại truyền thống vẻ vang.
Tưởng nhớ các anh hùng liệt sĩ.
Mẹ Việt Nam anh hùng.
Gia đình có công với cách mạng.
Các thế hệ công an lão thành.
Đã có những đóng góp to lớn.
Cho sự nghiệp xây dựng và bảo vệ đất nước.
Sau một ngày hai đêm rẽ sóng.
Tàu kiểm ngư KN 490.
Đã đưa đoàn công tác số 5.
Đến với quần đảo Trường Sa.
Đây là chuyến thăm thứ 8 của đoàn kiều bào.
Đến với Trường Sa.
Một hành trình từ trái tim.
Mang hơi ấm của bà con người Việt trên khắp thế giới.
Đến với quân và dân trên quần đảo tiền tiêu của Tổ quốc.
Chuyến đi đã để lại nhiều cảm xúc khó quên.
Đối với mỗi thành viên.
Ai cũng mang về những kỷ niệm đẹp.
Và trở thành những sứ giả.
Góp phần lan tỏa tình yêu đất nước.
Cũng như quyết tâm bảo vệ chủ quyền biển đảo.
Ra cộng đồng người Việt trên thế giới.
Sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an.
Sau một hành trình dài.
Đảo Sơn Ca đã dần dần hiện ra trước mắt.
Nghi lễ chào cờ trang nghiêm.
Tuyệt đối phục tùng mệnh lệnh cấp trên.
Khi nhận bất cứ nhiệm vụ gì.
để tận tâm tận lực
để tận tâm tận lực
Thi hành nhanh chóng và chính xác.
Bao tình cảm.
Bao yêu thương của những người con xa xứ.
Của những người trong đất liền.
Với các chiến sĩ.
Như vỡ òa.
Khi đến Trường Sa.
Anh rất là xúc động.
Anh xúc động với các chiến sĩ ở đây.
Quá tệ, quá quá tệ.
Và nhìn thấy họ.
Một thời gian dài ở đây.
Rất là thiếu thốn.
Thì anh sẽ nghĩ ngay tới những đứa con của anh.
Đúng là thực sự xúc động khi mà cảm kích.
Cái tinh thần của các chiến sĩ ở nơi đây.
Mặc dù là một nơi rất nhỏ.
Thiếu tất cả văn hóa nghệ thuật.
Không có một cái gì hết.
Nhưng các chiến sĩ rất là lạc quan.
Và yêu biển đảo.
Hải Trình tiếp tục đưa đoàn công tác.
Đến với các điểm đảo khác.
Với hầu hết các đại biểu.
Đây là lần đầu tiên họ đến với Trường Sa.
Khi được đặt chân lên những cái tên.
Địa danh quen thuộc trên bản đồ.
Như Tiên Nữ, Sinh Tồn Đông.
Tốc Tan B, Phan Vinh B.
Đá Đông, Trường Sa.
Nhà giàn DK1/20.
Các đại biểu đều xúc động.
Và tự hào khi được chứng kiến.
Nỗ lực của cán bộ chiến sĩ và người dân.
Tại nơi tuyến đầu Tổ quốc.
Bước chân lên trên đảo.
Tự nhiên tôi cảm thấy một cảm xúc.
Nghẹn ngào nhưng trở về.
Ngôi nhà của mình.
Và lần đầu tiên đứng chào cờ.
Dưới lá cờ của Tổ quốc.
Sau bao nhiêu năm xa đất nước.
Ở những nơi hoàn cảnh khó khăn như thế này.
Mà tôi thấy các chiến sĩ.
Vẫn vững chắc tay súng.
Để bảo vệ biên cương, bảo vệ.
Từng tấc đất của hải đảo.
Tôi thấy phục những tấm lòng của người chiến sĩ.
Và thực sự cảm động.
Tôi sống ở đất liền thì tôi cảm giác là một cái sự nó bình yên.
Không nhìn thấy một sự đầu sóng ngọn gió.
Nhưng mà khi tôi ra đến đây.
Tôi thấy là một cái sự hy sinh của các em.
Nó cao cả quá.
Hy sinh nó.
đoàn công tác đều tổ chức giao lưu vận kể
Tặng quà với tổng giá trị.
1,2 tỷ đồng.
Mỗi khi có các đoàn ra thăm.
Đặc biệt là.
Hôm nay này rất vinh dự.
Cho chúng tôi là có đoàn kiều bào ra thăm.
Trong tháng 4 năm 2019 này.
Chúng tôi cảm thấy là.
Gần với đất liền nhiều hơn rất nhiều.
Và đặc biệt là.
Chúng tôi thấy là.
Mình được cái niềm vinh dự đó.
Được sự quan tâm.
Của các cấp các ngành.
Đặc biệt là kiều bào ta nước ngoài.
Do vậy là chúng tôi càng xây dựng cái quyết tâm nhiều hơn.
Cho sự nghiệp bảo vệ vững chắc chủ quyền biển đảo của Tổ quốc.
Trong hải trình hơn 1.000 hải lý.
Sự cảm phục quyết tâm và ý chí bám biển.
Bám đảo của quân dân huyện đảo Trường Sa.
Luôn hiển hiện trong mỗi thành viên đoàn công tác.
Xúc động hơn.
Đó là lễ tưởng niệm.
Đối với những chiến sĩ đã hy sinh.
Vì biển đảo Tổ quốc.
Sự hy sinh anh dũng của các anh.
Càng củng cố thêm tình yêu biển đảo.
Hướng về Tổ quốc.
Đối với mỗi người dân.
Cũng như hàng triệu kiều bào xa xứ.